Theo công văn của Bộ Giáo dục và Đào tạo gửi các địa phương thì tất cả các địa phương phải hoàn thành và công bố kết quả lựa chọn sách giáo khoa lớp 1 chậm nhất trước ngày 20 tháng 5 tới đây.
Vâng, và đến thời điểm này thì các trường tiểu học trong cả nước đang gấp rút hoàn tất những khâu cuối cùng của quá trình lựa chọn sách giáo khoa khối lớp 1 cho năm học 2020-2021 theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Yên Bái là một trong những địa phương đầu tiên trong cả nước công bố danh mục sách giáo khoa lớp 1 theo chương trình giáo dục phổ thông mới được lựa chọn.
Để lựa chọn bộ sách giáo khoa này thì chúng tôi đã tiếp nhận được 5 bộ sách giáo khoa, trong đó có 4 bộ của Nhà xuất bản Giáo dục và một bộ Cánh Diều của Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, thế căn cứ vào năm bộ này thì chúng tôi cũng đã.
Tính toán và nghiên cứu cũng như là lựa chọn các cái điều kiện để phù hợp với địa phương của mình cũng như là thực tế tại trường mình.
Không chỉ nghiên cứu bằng cách đọc, thảo luận, một số trường tiểu học của thành phố Yên Bái đã tổ chức thực nghiệm các bài học để đánh giá mức độ phù hợp của sách giáo khoa đối với học sinh của địa phương mình.
Hai cái tiêu chí rất quan trọng đó là thứ nhất là phù hợp với cái điều kiện.
Của địa phương và thứ hai là phù hợp với các điều kiện tổ chức dạy học.
Và trong đó thì quan tâm đến cái đối tượng học sinh, tức là cái việc mà nội dung, hình thức rồi là cái phương thức tổ chức dạy học trong sách giáo khoa nó phù hợp với cái điều kiện của đối tượng học sinh, của giáo viên và các cái điều kiện khác của nhà trường để mỗi cái môn học thì chọn một cái đầu sách giáo khoa phù hợp nhất.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến ngày 15 tháng 5 năm 2020 đã có 30 tỉnh gửi kết quả lựa chọn sách giáo khoa về bộ.
Kết quả ban đầu cho thấy sự đồng đều trong chất lượng của từng cuốn sách giáo khoa.
Qua kết quả 30 tỉnh gửi về thì chúng tôi nhận thấy rằng là tất cả 46 sách giáo khoa lớp 1 của 9 môn học thì đều được các địa phương lựa chọn.
Và trên tổng hợp chung của một tỉnh thì chúng tôi thấy rằng là các tỉnh đều có lựa chọn sách giáo khoa của các cái bộ.
Sách giáo khoa của các nhà xuất bản khác nhau và từ các cái tác giả khác nhau để phù hợp với vùng miền.
Chứng tỏ điều này là các trường và các địa phương đang thực hiện đúng theo lộ trình và đúng theo tinh thần của thông tư 01 và định hướng của chương trình mới là một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Ngay sau khi các địa phương công bố kết quả thẩm định sách giáo khoa thì các nhà xuất bản và các địa phương sẽ phối hợp với nhau để lên kế hoạch tập huấn cho giáo viên sử dụng sách giáo khoa lớp 1.
Cùng với đó, các bên liên quan cũng sẽ thực hiện cam kết.
Cung ứng đầy đủ, kịp thời sách giáo khoa cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi.